Với việc triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chấn áp mạnh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Công an thành phố Hạ Long đang nỗ lực từng ngày, từng giờ bám sát địa bàn, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, mang lại niềm tin cho nhân dân.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng nay với phần trình bày của biên tập viên Mỹ Hạnh.
Xin mời chị Mỹ Hạnh.
Theo quy định thì giường bệnh theo yêu cầu phải đảm bảo chất lượng bác sĩ khám chữa bệnh, chi phí khám, chi phí điều dưỡng chăm sóc 24 trên 24 giờ, phòng có phòng nghỉ cho người nhà, có ăn theo chế độ bệnh lý.
Tuy nhiên, việc triển khai các phòng VIP này lại được cho rằng chưa tương xứng với khoản tiền dịch vụ.
Hơn nữa, khi để sự chênh lệch quá lớn giữa giường bệnh thường và giường bệnh dịch vụ.
Ra tâm lý đua nhau nằm giường theo yêu cầu và người nhà bệnh nhân cũng tìm mọi cách để được sử dụng dịch vụ.
Không chỉ là câu chuyện phòng bệnh theo yêu cầu, giường bệnh theo yêu cầu, mà mỗi gia đình khi có người nhà là bệnh nhân vào viện thì họ phải đối mặt với cả một ma trận dịch vụ.
Trong đó có các dịch vụ thuê ngoài bệnh viện như là dịch vụ bảo vệ an ninh trật tự, dịch vụ vệ sinh công nghệ, công nghiệp, vệ sinh ngoại cảnh, dịch vụ giặt là, hấp sấy, dịch vụ ăn uống trong bệnh viện.
Trông giữ xe, bãi dịch vụ trông giữ xe, dịch vụ ngân hàng, hỗ trợ thanh toán cho người bệnh, dịch vụ cung cấp hàng hóa siêu thị mini, các loại dịch vụ khác, vân vân.
Tất nhiên là những dịch vụ ăn theo tại bệnh viện giúp người bệnh và thân nhân đỡ vất vả trong thời gian lưu trú tại đây.
Thế nhưng tiện ích cũng có nghĩa là chi phí của người đến bệnh viện càng thêm chống chất.
Mặt khác chính là những dịch vụ này cũng tạo ra bức xúc không nhỏ, trong đó dịch vụ gửi xe qua giá quy định từng được báo chí phản ánh tại Bệnh viện Mắt Trung ương hay là Bệnh viện Việt Đức.
Trên báo Kinh tế và Đô thị có bài viết Doanh nghiệp bắt tay cùng vượt khó.
Kết nối giao thương để tiêu thụ hàng Việt tại thị trường nội địa, cùng với đó là định hướng sản xuất, giới thiệu thị trường để giúp doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu hàng hóa là những giải pháp được nhiều doanh nghiệp đưa ra.
Tại hội nghị kết nối cung cầu thúc đẩy tăng trưởng kinh tế 2020 sau dịch COVID-19 được tổ chức vào ngày 28 tháng 5.
Từ đầu năm đến nay, nhiều doanh nghiệp không thể xuất khẩu và tiêu thụ hàng hóa, khiến tốc độ tăng trưởng công nghiệp, thương mại, du lịch của thành phố Hà Nội giảm sút.
Cụ thể là tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng giảm 6,3%, kim ngạch xuất khẩu giảm 4,7% và kim ngạch nhập khẩu giảm 9,5% so với cùng kỳ.
Và để hỗ trợ doanh nghiệp tăng kim ngạch xuất khẩu thì thời gian vừa qua, Bộ Công Thương đã phối hợp với các địa phương tổ chức xúc tiến thương mại.
Các cơ quan thương vụ nước ngoài tại Việt Nam và cơ quan thương vụ Việt Nam tại nước ngoài.
Triển khai nhiều hoạt động hội nghị giao thương trực tuyến với các đối tác như Trung Quốc, Ấn Độ, Hoa Kỳ, Nga, Singapore.
Những hoạt động kết nối giao thương sẽ góp phần tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, tái cơ cấu trong các lĩnh vực của ngành công thương, khôi phục thúc đẩy phát triển công nghiệp thương mại trong tình hình mới.
Trên báo Công an Đà Nẵng có bài viết sáng ngời hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân, bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
phát biểu chỉ đạo tại hội nghị điển hình tiên tiến phong trào thi đua vì an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng cho rằng là thông qua phong trào thi đua giai đoạn vừa qua.
Đã xuất hiện hàng trăm tập thể cá nhân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trên các lĩnh vực công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng.
Trở thành những nhân tố điển hình, góp phần tô điểm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân, bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Trong 5 năm qua, lực lượng công an toàn thành phố Đà Nẵng không ngừng nỗ lực phấn đấu xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân.
Vì nhân dân phục vụ với nhiều mô hình điển hình tiên tiến nổi bật, sáng tạo, lan tỏa rộng khắp.
Đã điều tra khám phá gần 2.000 vụ vi phạm về trật tự xã hội, đạt tỷ lệ trên 88%, bắt xử lý gần 3.000 đối tượng.
Trong đó khám phá 100% các vụ án giết người và trên 98% các vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trong công an thành phố đã thực sự tạo được sự lan tỏa mạnh mẽ trên khắp các địa bàn.
Với rất nhiều mô hình và chiến công xuất sắc, trong đó nhiều cán bộ chiến sĩ đã quên mình xả thân vì nhân dân phục vụ.
Khẳng định hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân kiên trung.
Được xã hội ghi nhận. Thời gian tới, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trần Văn Miên mong rằng công an thành phố.
Tiếp tục phát huy thành quả đạt được, phát động các phong trào thi đua nổi bật có chiều sâu.
Trong đó cần có những phong trào và hình thức thi đua nổi bật sáng tạo, góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Trước mắt là phương án bảo vệ cho các sự kiện quốc tế, chính trị, văn hóa, đặc biệt là Đại hội Đảng và Hội nghị ASEAN sắp tới.
Chúng ta vừa điểm qua một số bài viết trên các trang báo số ra sáng ngày hôm nay.
Còn bây giờ mời quý vị cùng theo dõi những tin tức trong bản tin sáng phương Nam.
Thanh Trúc xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh. Xin chào và cảm ơn quý vị đã lựa chọn khung giờ này để đồng hành cùng với Sáng Phương Nam.
Mở đầu hôm nay là một số thông tin về kinh tế và đời sống.
Trong ngày 28 tháng 5, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định truy thu công ty cổ phần.
Bột giặt Lít, 2 tỷ đồng tiền nộp thuế chậm cũng như là công bố số tiền phạt hơn 400 triệu đồng.
Sau quá trình kiểm tra, Cục Thuế Tp Hcm cho biết công ty Lix kê khai sai dẫn đến số thuế giá trị gia tăng phải nộp.
Cũng như thu nhập doanh nghiệp báo cáo không chính xác.
Từ đó Cục Thuế thành phố phải áp dụng biện pháp khắc phục là truy thu hơn 2 tỷ đồng thuế thu nhập doanh nghiệp.
Và 95 triệu đồng thuế giá trị gia tăng.
Một tỷ đồng truy thu cộng với 1,2 tỷ đồng tiền chậm nộp đến ngày 20 tháng 5 và hơn 400 triệu đồng tiền phạt.
Dẫn đến tổng số tiền Lix phải nộp cho Cục Thuế tp Hcm là gần 4 tỷ đồng.
Được biết, sản phẩm chính của công ty này là các loại bột giặt, nước giặt.
Doanh thu quý 1 năm 2020 của Lix tăng đáng kể do đẩy mạnh gel rửa tay khô.
Lãi trước thuế trong 3 tháng đầu năm của Lix là 64 tỷ đồng, tăng 66% so.

Việc không may diễn ra tại trường Trung học cơ sở Bạch Đằng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh vừa qua đã làm cho nhiều học sinh thương vong.
Câu hỏi được đặt ra sau đó là nên quản lý, chăm sóc cây xanh trong các trường học, nên trồng cây gì, chăm bón thế nào?
Đặc biệt là ở những ngôi trường có tuổi đời lâu năm với nhiều cây xanh ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3 là ngôi trường hơn trăm tuổi với nhiều cây xanh lâu đời ở thành.
việc chăm sóc các cây xanh trong các trường đại học hồ chí minh
Trong khuôn viên nhà trường không chỉ với mục đích là tạo cảnh quan lấy bóng mát.
Mà trong số đó còn có những cây tuổi đời hơn 50 năm, thậm chí là những cây cần phải được bảo tồn.
Công tác chăm sóc cây vừa mang tính chất bảo trì vừa mang tính chất bảo tồn.
Bởi vì trong trường học mà có nhiều cây xanh là một cái không gian lý tưởng cho các em học sinh.
Cho nên là việc chăm sóc thì trong nhà trường thì đúng là mình không có chuyên môn, cho nên là.
Nhưng mà cái thuận lợi của nhà trường là có một anh chuyên.
Về chăm sóc cây xanh cũng trên 10 năm rồi.
Cho nên là việc chăm sóc cây hàng ngày thì ảnh quan sát kỹ, định kỳ 3 tháng.
Hoặc là khi có cái việc cây nó ngã hay là cành nó khô thì mình xử lý liền.
Mình mời bên cơ quan chuyên môn, bên công ty cây xanh xuống để hỗ trợ nhà trường xử lý.
Hiện nay, nhiều trường trồng cây phượng trong khuôn viên để lấy bóng mát.
Song theo các chuyên gia, loại cây này có tuổi thọ không cao, dễ bị sâu phá hoại vào mùa mưa.
Khiến thân cây giòn và dễ gãy, tiềm ẩn nguy cơ bật gốc khi trồng trên nền đất xốp, đặc biệt là vào mùa mưa bão.
đối với các cây phượng ở khu vực công sở thì tuy đặc điểm của công sở
Phượng này để mà không có trồng cây phượng đối với cái khu vực mà đường đô thị. Còn riêng đối với các cái cây phượng mà ở khu vực ví dụ như là công sở thì tùy vào đặc điểm của công sở và tùy vào cái khoảng đất mà mình trồng thì có thể là có thể duy trì nó được bao lâu và cái cách chăm sóc tỉa cành né nhánh của nó như thế nào thì nó sẽ duy trì được bao được lâu hơn. Hiện Thành phố Hồ Chí Minh đã vào mùa mưa bão, việc chăm sóc cây xanh trong khuôn viên trường học hay cây xanh đô thị cần phải được chú trọng. Sau sự cố.

Các khu vực công cộng của địa phương như cơ quan công sở, trường học, bệnh viện để kịp thời xử lý. Vừa rồi là những.
nên nó không thích hợp với vùng khu vực trồng khu vực nhỏ hẹp đặc biệt là ở hẹp của thành phố mình ở phía trỏ
nên không phù hợp với những cây cây phượng

nên đối với các cây phượng ở khu vực công sở thì tuy đặc điểm
nên đối với các cây phượng ở khu vực công sở thì tuy đặc điểm
vừa rồi là những thông tin văn hóa đáng chú ý trong đời sông sáng phương nam
và bây giờ thanh trúc xin mời quý vị cùng đến với cập nhật thời tiết tại các vùng trên cả nước